Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau xảy ra 14 vụ tai nạn về điện, làm 10 người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Trong đó tai nạn do nuôi tôm công nghiệp là 3 vụ, tai nạn do vi phạm hành lang an toàn lưới điện cao áp là 5 vụ.
Tai nạn do bất cẩn trong sinh hoạt là 6 vụ và hiện nay thì sự cố về điện còn diễn biến khá phức tạp.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Cà Mau, các hộ nuôi tôm công nghiệp tự phát rất nhiều nên nguồn điện phục vụ cho quá trình nuôi tôm là rất cần thiết.
Nhưng kiến thức an toàn về sử dụng điện chưa được quan tâm đúng mức.
Bên cạnh đó, người dân sử dụng điện chia hơi thường dùng cây gỗ tạm bợ để cột đỡ dây điện.
Qua thời gian dài nhiều cây đã mục, đường điện bị đứt chóc vỏ.
Điện chia hơi có đoạn kéo dài đến 1.000 mét, rất nguy hiểm đối với con người.
Để giảm thiểu tai nạn điện, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa chỉ đạo tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn việc quản lý và sử dụng điện an toàn trên địa bàn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Phổ biến sâu rộng trong nhân dân về việc sử dụng điện an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về sử dụng điện không an toàn nhằm nâng cao ý thức chấp hành quy định của pháp luật về lĩnh vực điện.